Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Quản Bạ lần thứ 19 nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Tới dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Nguyễn Văn Bình biểu dương chúc mừng những thành tích.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện Quản Bạ.
Tỉnh Hà Giang đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Về nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới, đồng chí đề nghị Đảng bộ huyện Quản Bạ.
Cần tập trung vào ba nhóm nhiệm vụ trọng tâm, đó là tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Phát triển nông lâm nghiệp, dược liệu, thực hiện giảm nghèo nhanh, bền vững.
Nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân, nâng cao chất lượng.
Của các tổ chức cơ sở đảng và chất lượng đảng viên, xây dựng bộ máy chính quyền tinh gọn, hiệu quả.